Mặc dù người dân hai xã Hồng Kỳ và xã Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã dỡ bỏ lều bạt.
Mở đường cho xe chở rác vào khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.
Tuy nhiên, theo ghi nhận tại một số bãi rác khu vực đô thị vẫn chưa được thu dọn hết.
Tại các quận nội thành Hà Nội trong ngày 18 tháng 7 vẫn còn tồn tại nhiều vị trí tập kết rác chưa được vận chuyển đi.
Một số điểm tập kết rác tạm thời dù được phủ bạt nhưng mùi hôi thối bốc lên do rác để lâu ngày.
Rác lâu ngày chưa được vận chuyển đi đã gây ô nhiễm môi trường, tiềm ẩn nguy cơ gây bệnh tật cho người dân sống xung quanh.
Vì nhiệt độ ngoài trời tại thời điểm này rất cao khiến rác càng phân hủy mạnh.
Dự kiến, thành phố Hà Nội sẽ hoàn thành thu gom, vận chuyển rác thải tồn đọng trong ngày hôm nay 19 tháng 7.